Theo thông tin từ Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam, thời điểm này và dự báo trong những ngày tới.
Diễn biến xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục có xu hướng tăng cao với danh mặn đạt 4 gam một lít.
Xâm nhập mặn tại các sông Cổ Chiên và sông Hậu tăng từ 9 đến 10 km so với tuần trước.
Trên sông Hàm Luông, Cửa Đại và Cửa Tiểu, mặn vẫn duy trì ở mức cao.
Trên sông Vàm Cỏ Tây, sông Cái Lớn tăng và đạt mức cao nhất từ đầu mùa khô với danh mặn 4 ga một lít.
Dự báo từ nay đến ngày 17 tháng 4, xâm nhập mặn vẫn tiếp tục tăng.
Cụ thể trên sông Vàm Cỏ Đông, phạm vi ảnh hưởng mặn từ 90 đến 100 km.
Sông Vàm Cỏ Tây từ 130 đến 135 km, các sông Hàm Luông, sông Hậu, sông Cái Lớn, sông Cổ Chiên.
Phạm vi ảnh hưởng mặn từ 50 đến 70 km.